Thưa quý vị, tại Phú Yên, hai đối tượng vừa bị công an huyện Đồng Xuân bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ, đó là Phan Văn Định và Trần Lý Quỳnh, cùng trú tại xã Xuân Quang Ba, huyện Đồng Xuân.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 9 năm 2015, do mâu thuẫn trong lúc đi nhậu về nên Phan Văn Định và Trần Lý Quỳnh cãi vã xô đẩy nhau gây cản trở giao thông đoạn qua xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Khi lực lượng chức năng đến giải quyết, Định và Quỳnh đã không chấp hành mà còn tấn công lực lượng làm nhiệm vụ. Hậu quả là một đồng chí công an xã Xuân Phước bị thương, phải đưa đi điều trị. Hai đối tượng đã bị bắt ngay sau đó.